Khí hậu ẩm thấp hiện nay rất dễ làm các loại nấm gây bệnh phát triển, trong đó có nấm ống tai ngoài. Bệnh gây triệu chứng ngứa ngáy, đau tai và ù tai. Tuy không nguy hiểm đến tính mạng, nhưng bệnh thường không được phát hiện sớm và điều trị dứt điểm, khiến việc điều trị gặp nhiều khó khăn. Thế nào là nấm ống tai ngoài? Bệnh nấm ống tai ngoài có triệu chứng như ngứa tai, thấy ưa nước ở trong tai, còn thấy.
Có tạo màng vảy trong ống tai. Những màng vảy này là do lớp biểu bì ống tai ngoài bong tróc ra, kết hợp với vi nấm tạo thành gây bít tắc ống tai.
Chúng bám vào màng nhĩ, làm giảm thính lực và ù tai.
Nếu không được lấy đi và điều trị, chúng sẽ tích tụ càng ngày càng nhiều, phủ kín ống tai, gây khó khăn cho điều trị bệnh.
Nguyên nhân gây bệnh nấm tai ngoài.
Đây là bệnh do nhiễm nấm, chủ yếu chỉ ở ống tai ngoài.
Nấm gây bệnh phổ biến nhất là Aspergillus, Candida albicans.
Nấm thường xuất hiện trên ráy tai ẩm ướt, nhiễm khuẩn và mọc trên một viêm tai ngoài do vi khuẩn.
Trực trùng mủ xanh.
Đối tượng có nguy cơ mắc bệnh đó là những người sinh sống ở khu vực có khí hậu nóng ẩm.
Những người hay đi bơi, hay lấy ráy tai, hay phẫu thuật ống tai ngoài.
Những người sử dụng kháng sinh hoặc corticoid tại chỗ.
Những người bị suy dinh dưỡng, những người bị viêm âm đạo do nấm cũng có thể bị viêm tai ngoài do nấm.
Nhận biết nấm tai ngoài.
Triệu chứng đầu tiên điển hình là ngứa tay, nên người bệnh thường xuyên dùng ngón tay.
Ngoáy và nghiêng đầu, đập tay vào tai.
Giai đoạn đầu bệnh gây ngứa sâu ở trong tai với cảm giác sưng tấy rất khó chịu.
Nhiều khi thấy chảy dịch ra ngoài hoặc ngoài tai thấy có dịch ướt màu nâu vàng.
Dần dần, lớp biểu bì ống tai ngoài bị bong tróc, hòa trộn cùng với tổ chức nấm.
Hình thành vảy, làm bít hẹp ống tai, che lấp màng nhĩ, khiến người bệnh bị ù tai và giảm thính lực.
Trong trường hợp có nhiễm trùng cơ hội kết hợp gây viêm ống tai.
Sẽ xuất hiện cảm giác sưng đau và đau tăng lên khi ấn vào tai hoặc kéo vành tai.
Khi khám lâm sàng, bác sĩ sẽ thấy từng đám hay một lớp màu trắng đục bám ở ống.
Màng tai, rất dễ lầm với mù tai trong trường hợp có bị viêm tai giữa.
Khối trắng đục lấp một phần hay cả ống tai ngoài.
Nhìn sâu vào trong tai bằng đèn soi sẽ thấy rõ tổ chức nấm mọc chi chít.
Với đủ loại các màu như trắng, xám cho.
Vảy này khi bong ra có dạng hình ống hoặc dạng cục.
Nhiều trường hợp ở trẻ em, cục nấm phát triển gây bịt kín ống tay ngoài.
Khiến trẻ có thể có các biểu hiện như ù tai, nghe kém một bên.
Hay với các trẻ nhỏ hơn là biểu hiện nghiêng đầu về phía tay lành.
Về nơi phát âm để nghe cho rõ.
Khi thấy các biểu hiện này, các bố mẹ cần đưa con đến bác sĩ chuyên khoa tai mũi họng.
Để được khám bệnh và điều trị nấm tai và các bệnh chuyên khoa nếu có.
Điều trị nấm ống tai ngoài.
Sau khi đã được chẩn đoán là nấm móng tay ngoài.
Bệnh nhân cần được lấy bỏ tổ chức nấm và lau sạch ống tai và màng tai.
Bước làm này rất cần thiết và phải làm cẩn thận.
Để cho kết quả tốt khi điều trị sau này.
Bệnh nhân được rửa tay với nước oxy già cùng với acid boric 10.
Cần làm liên tục trong vài ngày, mỗi ngày 1 đến 2 lần tại cơ sở điều trị chuyên khoa.
Cùng với đó, có thể bôi methylene 2.
Cồn acid salicylic 3%.
Cồn pheno oxalic xạ hương.
Cồn acid picric 2%.
Mỡ kháng nấm hoặc thổi bột acid boric vào tai để diệt vi nấm.
Việc điều trị phải tuân theo chỉ định của bác sĩ.
Có thể sử dụng các thuốc chống nấm như Imidazole và Polyenique.
Trong hai nhóm này, nhóm Imidazole được sử dụng nhiều hơn vì phổ rộng.
Và đặc biệt có tác dụng với nấm.
Nếu nhiễm nấm nặng, có thể dùng thuốc chống nấm toàn thân.
Nấm ống tai ngoài thường dai dẳng và khó điều trị.
Cho nên dùng phải đúng thuốc và điều trị lâu dài.
Có thể điều trị các bệnh chuyên khoa tai mũi họng khác.
Phối hợp như viêm tai giữa mãn tính, viêm mũi họng, VA.
Cách ngăn ngừa bệnh nấm tai.
Để ngăn ngừa bệnh viêm nhiễm nấm tay ngoài hiệu quả.
Nên giữ cho ống tai luôn được khô, sạch, đặc biệt là mùa hè, mùa mưa ẩm như hiện nay.
Không nên lau tay quá nhiều lần, làm mất lớp miễn dịch tự nhiên ở tai ngoài.
Không để nước vào tai trong khi bơi.
Lau tay khô sau khi tắm.
Tránh để da chảy xước bên trong tai.
Không nên lạm dụng kháng sinh và corticoid.
Bổ sung các vitamin và khoáng chất giúp cơ thể khỏe mạnh, tăng cường sức đề kháng.
Đồng thời, nên điều trị triệt để các bệnh nấm toàn thân khác.
Tránh làm nhiễm nấm ống tai như các bệnh nấm âm đạo, nấm lưỡi, nấm mi mắt.
Khi bị nhiễm nấm thì phải điều trị sớm và tuân thủ chỉ định của bác sĩ để tránh tái phát.